Công ty Điện lực Quảng Nam cho biết, ngay sau cơn bão số 5, đơn vị đã huy động lực lượng, phương tiện, tập trung khắc phục sự cố mất điện ở huyện miền núi Tây Giang.
Đến nay, công ty đã thực hiện cấp điện trở lại ở 7 xã vùng thấp của huyện và hiện nay còn 3 xã vùng biên giới gồm Asan, Chợ Ôm và Gari vẫn chưa có điện do đường lên các xã này vẫn còn bị cô lập.
Hiện nay công ty đã thực hiện cấp điện trở lại ở 7 xã vùng thấp của huyện Tây Giang và hiện còn 3 xã vùng biên giới gồm Asan, Chơm và Gari vẫn chưa có điện do đường lên các xã này vẫn còn bị cô lập do đất đá vùi lấp, ách tắc giao thông nên hệ thống lưới điện vẫn chưa được khắc phục.
Theo thống kê của ngành điện lực Quảng Nam, cơn bão số 5 đã làm mất điện 1.478 trạm biến áp với hơn 150.000 khách hàng tại các địa phương, ước tính tổng thiệt hại khoảng.